Trong ngày 31 tháng 1, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Đã có cuộc điện đàm thảo luận về vấn đề Trung Đông và Ukraine.
Thông báo của Điện Kremlin cho biết lãnh đạo hai nước đã thảo luận về việc thực thi các thỏa thuận.
Đạt được tại một hội nghị quốc tế tại Đức hồi đầu tháng 1 về tình hình Libya.
Tổng thống Putin nhấn mạnh rằng cần có sự hợp tác giữa các đảng phái ở Libya.
Và quan trọng là có hỗ trợ sau đó của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm một chế độ ổn định tại Libya.
Nhằm chấm dứt tình trạng đối đầu và khởi động một cuộc đối thoại chính trị tại quốc gia này.
Ngoài Libya, lãnh đạo Nga, Đức còn thảo luận về tình hình tại Ukraine và Syria.
Cũng như kế hoạch hòa bình Trung Đông giải quyết cuộc xung đột giữa Palestine, Israel.
Được Tổng thống Mỹ Donald Trump công bố mới đây.